Bộ Công Thương khuyến cáo người dân, các cơ sở chăn nuôi cần cân nhắc việc tăng đàn gà.
Dự kiến từ nay đến cuối năm, giá thịt gà công nghiệp sẽ duy trì ở mức thấp.
Thời gian qua, do ảnh hưởng của dịch tả lợn châu Phi lan rộng, nhiều hộ chăn nuôi lợn ở khu vực Đông Nam Bộ đã chuyển sang chăn nuôi gà công nghiệp ồ ạt, tăng đàn tự phát.
Việc phát triển nóng như vậy đã gây sức ép cho các hộ, các cơ sở chăn nuôi bán giảm giá để cắt lỗ, thu hồi vốn.
Các địa phương chăn nuôi gà trọng điểm cần tăng cường hướng dẫn kiểm soát tình hình chăn nuôi, đáp ứng quy hoạch, tránh dẫn đến nguồn cung quá lớn làm giảm giá bán.
Theo tính toán của nông dân, với giá bán thấp hơn giá thành như hiện nay, khi xuất bán với 1.000 con gà, nông dân bị lỗ khoảng 20 triệu đồng.